Rõ rệt, số lượng người dân tham gia bảo hiểm ngày càng tăng cao. Trong thời gian gần đây, việc tham gia bảo hiểm y tế của nhân dân tăng đột biến.
Cái thứ nhất là do công tác tuyên truyền của hội nông dân.
Của các chi nhánh bảo hiểm, đại lý bảo hiểm y tế trong toàn phường.
Cái thứ hai là cũng là do nhận thức của nhân dân hiểu rõ về cái tác dụng của bảo hiểm y tế.
Và cái tính ưu việt của bảo hiểm y tế do Đảng và Nhà nước đã ưu đãi đối với hộ nông dân.
Trong thời gian vừa qua thì cơ quan bảo hiểm xã hội cũng như hội nông dân.
Đã mở được rất nhiều cái lớp đối thoại về chính sách bảo hiểm xã hội và bảo hiểm y tế.
Đến với người nông dân.
Và qua các cái buổi đối thoại như thế thì chúng tôi thấy là hội viên của các hội viên của hội nông dân.
Nói riêng và hội viên của các cái tổ chức khác.
Thì người ta rất tích cực tham gia và chất vấn cái cơ quan bảo hiểm xã hội.
Về tất cả các chính sách mà người ta tham gia và người ta được thụ hưởng.
Cái chế độ gì và hai nữa này qua cái đối thoại như thế.
Thì cũng làm cho cái công tác tuyên truyền về bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Bảo hiểm y tế tự nguyện cho người tham gia.
Thì thấy được cần phải tham gia cái đối tượng này, cái chế độ chính sách này.
Chính sự phối hợp hiệu quả giữa ngành bảo hiểm xã hội và Hội Nông dân tỉnh.
Trong công tác tăng cường tuyên truyền tới người dân tham gia bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế nên ngành bảo hiểm xã hội và Hội Nông dân tỉnh.
Đặt ra mục tiêu phấn đấu đến năm 2020 có 100% hội viên nông dân tham gia bảo hiểm y tế.
Để toàn tỉnh đạt tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế trên 90% trở lên.
Phấn đấu có từ 5 đến 10% lao động nông thôn tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Như vậy có thể thấy việc thực hiện chính sách bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội.
Cần có sự vào cuộc hơn nữa của các cấp, ngành, các đơn vị.
Để tuyên truyền chính sách đến người dân, nâng cao hiệu quả an sinh xã hội.
Ký kết chương trình phối hợp giữa các đơn vị cần đi vào thực tế, tránh hình thức.
Bên cạnh đó, quá trình đóng bảo hiểm xã hội của người lao động cũng cần minh bạch.
Theo luật bảo hiểm xã hội từ năm 2017, người lao động được quyền giữ sổ bảo hiểm xã hội.
Cụ thể, người lao động sẽ được giữ toàn bộ chứng từ gốc, cơ quan bảo hiểm lưu trữ.
Chứng từ điện tử trên hệ thống mạng quản lý.
Vì vậy, người lao động có thể yên tâm và nếu lỡ làm mất sổ.
Vẫn được cơ quan bảo hiểm xã hội cấp lại.
Việc làm này bảo đảm quyền lợi chính đáng của người lao động.
Mới đây, Bảo hiểm xã hội tỉnh Bắc Giang đã triển khai thực hiện trả sổ bảo hiểm xã hội.
Cho người lao động quản lý.
Hãy cùng theo dõi ghi nhận sau đây để có thể thấy được hiệu quả của việc trả sổ bảo hiểm xã hội.
Là công nhân lao động tại khu công nghiệp Đình Trám, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Chị Thành cảm thấy rất vui mừng khi được cầm cuốn sổ bảo hiểm xã hội.
Giờ đây chị đã có thể biết tới việc đóng bảo hiểm xã hội của mình như thế nào.
Cũng như có thể tính trước được khoản lương hưu mà mình sẽ nhận được sau khi về hưu. Tôi thấy quyền lợi mình giữ sổ của mình ấy thì là một vấn đề rất quan trọng đối.
Có khả năng là mình sẽ biết được tiền bảo hiểm mình đóng là bao nhiêu. Cũng tương tự như vậy, anh Nguyễn Văn Tú, nhân viên kế toán của công ty SME Việt Nam.
Rất vui khi cầm sổ bảo hiểm xã hội.
Thì hôm nay tôi được nhận cái sổ của mình, thì tôi kiểm tra được cái quá trình mà bảo hiểm xã hội.
Cũng như là công ty có đóng bảo hiểm cho tôi đầy đủ hay không.
Tôi cũng quản lý được cái, tôi cũng giám sát được cái mức bảo hiểm và cái mức đóng hàng tháng.
Mà công ty và tôi đã phải trả như thế nào.
Tôi cảm thấy cái việc này nó rất là tốt, minh bạch và rõ ràng.

Thứ hai là đối với việc quản lý sổ chúng tôi thì cũng đỡ mất nhiều thời gian hơn.
Bởi vì các bạn đã nắm được quá trình của các bạn nếu như sai sót gì.
Thì các bạn sẽ chủ động lên gặp chúng tôi để yêu cầu đề nghị được chỉnh sửa.
Hoặc là thiếu sót như nào thì các bạn rà soát lại được.
Chúng tôi không mất thời gian để rà soát lại của từng người.
chúng tôi cũng không mất thời gian để giả sát lại của từng người nữa
Năm 2017, Bảo hiểm xã hội Việt Nam ban hành kế hoạch số 112 KHBHXH.
Về việc ra soát và bàn giao sổ bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam yêu cầu Bảo hiểm xã hội các tỉnh, thành phố.
Phải đảm bảo chuẩn bị đầy đủ các điều kiện về cơ sở vật chất, kỹ thuật, nguồn lực.
Để triển khai thực hiện rà soát và bàn giao sổ bảo hiểm xã hội cho người lao động. Trong.
Năm 2017, phấn đấu thực hiện rà soát và bàn giao sổ bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Đạt 60% trên tổng số sổ bảo hiểm xã hội phải giao.
Việc ra soát và bàn giao sổ bảo hiểm xã hội phải hoàn thành trước ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Đặc biệt là các đơn vị sử dụng lao động để trong cái việc rà soát.
Và cái chuyển giao cái sổ bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Cái thứ hai là tiếp tục.
Tăng cường cái nguồn lực, đặc biệt là nguồn lực của cơ quan bảo hiểm xã hội.
Và người làm công tác bảo hiểm xã hội trong các đơn vị sử dụng lao động trong cái nội dung này.
Cái thứ ba ấy là phân công cán bộ đồng hành cùng với lại doanh nghiệp để ta tổ chức cái nội dung này.
Và cái thứ tư là chúng tôi có ký hợp đồng phối hợp với bưu điện.
Để trả sổ cho người lao động thì phải phối hợp chặt chẽ.
Chính việc tự quản lý sổ bảo hiểm xã hội sẽ giúp người lao động có cơ sở yêu cầu.
Chủ sử dụng lao động thực hiện đúng các quy định của pháp luật về trách nhiệm đóng bảo hiểm xã hội cho mình.
Góp phần ngăn ngừa tình trạng người lao động bị trích trừ tiền lương để đóng bảo hiểm xã hội.
Nhưng chủ sử dụng lao động không nộp tiền về cơ quan bảo hiểm xã hội, trốn trách nhiệm đóng.
Thuộc chủ sở hữu và phần đóng của người lao động mà người lao động không biết.
Bên cạnh đó, việc người lao động được tự quản lý sổ bảo hiểm xã hội của mình khi nghỉ việc.
Sẽ kịp thời được giải quyết chế độ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp.
Hoặc có ngay sổ bảo hiểm xã hội để tiếp tục tham gia cộng nối quá trình đóng bảo hiểm xã hội.
Khi chuyển sang làm việc tại đơn vị khác.